Vào chiều ngày hôm nay, mùng 3 tháng 3, tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Trả lời một số câu hỏi của báo chí liên quan đến tình hình Ukraine.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, Việt Nam chia sẻ quan điểm của ASEAN.
Trong tuyên bố của các ngoại trưởng ASEAN về tình hình Ukraine ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Cũng như trong phát biểu của trưởng phái đoàn Việt Nam ở Liên Hợp Quốc.
Tại phiên họp khẩn cấp đặc biệt của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Theo người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng, Việt Nam hoan nghênh đối thoại đang diễn ra giữa hai phái đoàn Ukraine và Nga.
Mong các bên sớm tìm ra giải pháp hòa bình lâu dài cho các bất đồng trên cơ sở phù hợp với luật pháp quốc tế.
Tính đến quyền và lợi ích chính đáng của các bên liên quan, đảm bảo an ninh an toàn và nhu cầu thiết yếu dành cho người dân.
Bảo vệ các cơ sở hạ tầng thiết yếu theo luật nhân đạo quốc tế.
Việt Nam ủng hộ và đề nghị cộng đồng quốc tế tiếp tục tạo điều kiện để các bên đối thoại.
Thúc đẩy viện trợ, cứu trợ nhân đạo cho người dân.
Đề nghị các bên liên quan đảm bảo an ninh, an toàn, tạo điều kiện sơ tán khi cần thiết cho các cộng đồng người nước ngoài.
Đang sinh sống ở Ukraine, trong đó có cộng đồng người Việt Nam.